Thông tin liên quan đến các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 6 và Chi cục Đăng kiểm số 9 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cụ thể, Hoàng Văn Duy, Giám đốc Chi cục Đăng kiểm số 9, Lê Hải Hòa, Vũ Phương Huy, Nguyễn Văn Hiền.
Đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 9, Phạm Việt Dũng, Phạm Tiến Bình, Phạm Văn Dương.
Nguyễn Văn Duẩn, Mai Ngọc Cường, Nguyễn Văn Đồng, đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 6.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng còn lại là các đối tượng môi giới bị khởi tố về tội đưa hối lộ.
Trong sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng tổ chức họp báo cung cấp thông tin cho báo chí.
Về diễn biến mới trong vụ án liên quan đến các sai phạm tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về buổi họp báo trong các bản tin sau.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng.
Cùng chú tại quận Bình Thạnh, tp hcm để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Liên quan đến vụ án thì Nguyễn Thị Phúc Mỹ trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị khởi tố về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Ngoài ra, công an còn tiến hành điều tra đối với Nhất Phương và Nguyễn Văn Tài.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ năm 2022 đến hết tháng 1 năm 2023.
Bọn chúng đã gây ra 43 vụ cướp giật tài sản của người dân tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng, 13 xe mô tô, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã tấu, bình xịt hơi cay.
Tổng số tài sản các đối tượng cướp giật được gần 300 triệu đồng.
Chỉ trong một ngày.
Lực lượng công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ hai vụ với 5 đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 13 tháng 2 tại khu đô thị Nam Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Công an thành phố phát hiện bắt quả tang Hoàng Xuân Giang.
Trú tại huyện Cao Lộc đang mua bán trái phép gần 10 gram ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng thu giữ hơn 92 gram ma túy.
Giang khai nhận mua số ma túy trên về để bán kiếm lời.
Trước đó vào trưa cùng ngày, tại khu vực phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an bắt quả tang Lê Đức Huy có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm ba đối tượng là.
Nguyễn Nhật Phong, Hoàng Văn Phúc và Nông Quốc Thập.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này.
Cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 29 trên 93 trên 81.
Đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình kích thước 0,1 x 0,5 cm.
Cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Văn Cường sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố Tân Hòa, thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm sau đầu mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy.
Nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.